Theo báo cáo của WHO, nước ta đứng thứ 12 trong số 22 quốc gia chịu gánh nặng của bệnh lao.
Mỗi năm phát hiện thêm khoảng 130.000 người nhiễm bệnh, trong đó có khoảng 3.500 người mắc bệnh lao đa kháng thuốc.
Số bệnh nhân lao đa kháng thuốc có xu hướng tăng đang gây trở ngại cho công tác phòng chống bệnh lao tại cộng đồng.
Nếu không có biện pháp đối phó kịp thời với tình trạng này.
Thì thời gian tới số người chết vì bệnh lao sẽ không dừng lại ở con số là 18.000 người mỗi năm như là hiện nay.
Khoa lao hô hấp, Bệnh viện Phổi Trung ương, 8 giờ sáng.
Những buồng bệnh chật kín bệnh nhân, những hành lang đông người chờ đợi.
Đây là một trong những khoa đang có số lượng bệnh nhân lao kháng thuốc đến điều trị cao nhất hiện nay.
Và đây là những nguyên nhân dẫn đến tình trạng lao kháng thuốc diễn ra ngày một phổ biến.
Uống thuốc lúc ấy là uống thuốc không đều đặn với lại đua đòi bạn bè uống rượu là bỏ bữa, nên là bây giờ tôi lại kháng.
Thuốc. Nhà tôi.
Bị 3 năm nay.

Chữa chạy mãi không chả khỏi bởi vì em bỏ thuốc.
Thì là đi khám nhiều lần rồi thì bác sĩ bảo tổn thương phổi rất nhiều.
Theo bác sĩ Nguyễn Thu Thủy, số lượng bệnh nhân đến điều trị lao kháng thuốc tại khoa liên tục tăng.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này là người bệnh không tuân thủ phác đồ, bỏ dở thuốc điều trị.
Điều này là áp lực lớn nhất đang đè nặng lên vai những người thầy thuốc.
Theo giường kế hoạch thì chúng tôi có 85 giường.
Tuy nhiên thì vì là cái số lượng bệnh nhân thường là vượt cái số lượng giường kế hoạch.
Nhưng thực kê ở khoa là 104 giường.
Thường là lúc nào cũng kín giường bệnh.
Những cái đối tượng mà dễ bị mắc lao kháng thuốc thì thường là những cái bệnh nhân lao phổi bỏ trị.
Bỏ trị, tức là họ không tuân thủ theo cái nguyên tắc điều trị.
Và với cái lần thứ hai này nếu như không tuân thủ nữa thì cái khả năng khỏi nó cũng sẽ thấp hơn và cái nguy cơ kháng thuốc nó sẽ cao hơn.
Vì vậy, cùng với những giải pháp tích cực từ phía chính quyền.
Mạng lưới phòng chống lao quốc gia thì sự nghiêm túc trong điều trị và phòng chống lây lan bệnh.
Cho cộng đồng của bản thân những người mắc bệnh lao là vô cùng quan trọng.
Mắc lao còn có thuốc chữa mà chữa có thể chữa khỏi.
Cho nên là khi mắc lao mà đã được chẩn đoán lao rồi thì chữa lao cho khỏi thì phải là hai cái điểm cần phải đều như nhau.
Đó là quyền lợi và nghĩa vụ.
Quyền lợi là được chữa khỏi bằng thuốc miễn phí của chương trình.
Nhưng mà nghĩa vụ là.
Mình chữa khỏi là chính bảo vệ cho cộng đồng mà chính là người thân, con cháu, ông bà, chú bác.
Ở trong gia đình, những người bạn bè thân thiết nhất của mình.
Sau đó là cộng đồng xã hội nói chung.
Và vì hai cái điều đó mà mỗi người nếu như có mắc lao, kể cả tôi, thì phải cố gắng dùng thuốc đầy đủ.
Những người mắc lao kháng thuốc không chỉ chịu hàng loạt tác dụng phụ tổn hại trầm trọng đến sức khỏe.
Mà điều trị lao kháng thuốc còn tốn kém gấp hàng chục lần so với bệnh lao thông thường.
Nghiêm trọng hơn.
Lao siêu kháng thuốc hiện nay có phác đồ điều trị kéo dài lên đến 20 tháng.
Nhưng tỷ lệ chữa khỏi chỉ đạt 75%.
Trong khi đó, lao là một căn bệnh có khả năng lây nhiễm rất cao.
Vì vậy, khi số người mắc lao kháng thuốc gia tăng.
Cũng đồng nghĩa với nguy cơ sức khỏe của cộng đồng cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.